Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thượng tướng Trần Đơn, trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về phòng chống dịch bệnh COVID-19 chủ trì cuộc họp.
Đợt bùng phát dịch lần này, nguy cơ lây nhiễm vào các đơn vị quân đội là không tránh khỏi.
Đặc biệt là lực lượng quân y, bộ đội biên phòng.
Vì vậy, toàn quân phải xác định phòng chống dịch là nhiệm vụ chính trị trọng tâm ngay lúc này.
Lực lượng biên phòng phải kiểm soát chặt chẽ các cửa khẩu, đường mòn, lối mở.
Kiên quyết xử lý các đối tượng chủ mưu nhập cảnh trái phép.
Các đơn vị đóng quân tại địa bàn có dịch cần phải tăng cường tuyên truyền về công tác phòng chống dịch.